Tử hình là mức án mà Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa tuyên phạt đối với bị cáo Phạm Công Chiến, 24 tuổi.
Trú tại quận Thanh Khê, khi có hành vi vận chuyển hơn 3 kg ma túy từ một đối tượng không rõ lai lịch gửi từ Quảng Trị vào Đà Nẵng tiêu thụ.
Theo có trạng vào khoảng 11 h ngày 1 tháng 10 năm 2021, tại bưu điện thị trấn Khe Sanh.
Một người đàn ông không rõ lai lịch liên hệ với Châu Hà Phương, 31 tuổi, trú tại Hướng Hóa, Quảng Trị.
Nhờ gửi hàng vào Đà Nẵng thì Phương đồng ý. Phương mang thùng hàng đến gửi cho Võ Quang Khánh là tài xế xe tải.
Chở hàng tuyến Quảng Trị, Đà Nẵng. Vào tối cùng ngày, xe của Khánh về đến chợ đầu mối Hòa Cường.
Và liên hệ Phan Thanh Trí Trung, 24 tuổi, trú tại quận Thanh Khê, đến lấy thùng hàng bên trong có chứa ma túy.
Trung rủ thêm bị cáo Chiến và nhận được sự đồng thuận. Khi đến chợ đầu mối, Chiến xuống xe gặp Khánh.
Để lấy thùng hàng chứa ma túy thì bị lực lượng chức năng bắt quả tang. Trung thế vậy đã lái xe bỏ chạy.
Tông vào rào chắn chống dịch covid mười chín trên đường và thoát thân, hiện đang bị truy nã. Vật chứng thu giữ là hơn 3 kg ma túy đá.
Trước hội đồng xét xử, Chiến khai nhận do cùng nghiện nên chỉ nghĩ đi lấy ma túy về để sử dụng.
Chứ không biết số lượng nhiều và nhận số ma.